Ủy ban Y tế Hồ Bắc cho biết là tỉnh này đã bắt đầu thay đổi phương pháp tính số ca nhiễm với phương pháp lâm sàng mới từ ngày hôm nay.
Theo đó, Hồ Bắc ghi nhận số ca nhiễm mới trong ngày 12 tháng 2 là 14.840 trường hợp, con số kỷ lục trong ngày.
Có nghĩa là gần gấp 10 lần số ca nhiễm mới của ngày hôm trước, trong khi tổng số ca nhiễm trên cả nước thì đã lên tới gần.
Số liệu công bố vào sáng ngày 13 tháng 2 được đưa ra trễ hơn vài tiếng so với những ngày trước đó.
Chính quyền tỉnh Hồ Bắc cho biết đã thay đổi phương pháp tính số ca nhiễm bắt đầu từ ngày 13 tháng 2.
Theo đó, tỉnh phát hiện thêm 14.840 trường hợp dương tính với virus corona mới, nâng tổng số ca nhiễm tại địa phương lên 48.
Số trường hợp nhiễm mới gấp gần 10 lần so với một ngày trước đó.
Chỉ tính riêng tại Vũ Hán, số ca nhiễm mới trong ngày 12 tháng 2 là 13.436 trường hợp.
Từ tuần trước, truyền thông Trung Quốc cho biết Hồ Bắc sẽ chấp nhận các kết quả xét nghiệm bằng chụp CT.
Đối với virus corona, cho phép bệnh viện có thể cách ly các ca nhiễm nhanh hơn.
Tỉnh đồng thời cho biết sẽ xem lại số của các trường hợp cũ và có nghi ngờ.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 2 cảnh báo rằng còn quá sớm để nói liệu dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra đã đạt đỉnh hay chưa, hoặc khi nào có thể chấm dứt dịch bệnh này.
Tổng Giám đốc WHO nhận định dịch bệnh này có thể diễn biến theo bất cứ hướng nào.